Chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân. Chương trình hôm nay ngày 26 tháng 7 sẽ có những nội dung chính sau đây.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì phiên họp thứ 16 Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Lãnh đạo Đảng, Nhà nước đặt vòng hoa tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ và viếng lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chủ động ứng phó với tình hình thời tiết cực đoan ở các địa phương.
Trong phần tin quốc tế, Triều Tiên thông báo phóng vũ khí dẫn đường chiến thuật mới.
EU phản đối yêu cầu thay đổi thỏa thuận của tân Thủ tướng Anh.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã họp phiên thứ 16.
Để đánh giá kết quả hoạt động của 6 tháng đầu năm hai nghìn.
Và đề ra nhiệm vụ trọng tâm công tác.
Những tháng cuối năm 2019, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Trưởng ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng chủ trì phiên họp.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, công tác phòng chống tham nhũng tiếp tục được duy trì.
Đẩy mạnh theo hướng có chiều sâu, đạt kết quả toàn diện, đồng bộ, rõ nét hơn.
Cụ thể đã kết thúc xác minh, giải quyết 24 vụ việc, mở rộng điều tra, khởi tố thêm 26 bị can.
Kết thúc điều tra 3 vụ án với 19 bị can.
Ban hành cáo trạng truy tố 6 vụ án với 27 bị can.
Xét xử sơ thẩm 9 vụ án với 21 bị can, xét xử phúc thẩm 10 vụ án với 149 bị.
Nhất là đã xét xử kịp thời, nghiêm minh 4 vụ án đặc biệt nghiêm trọng, phức tạp được dư luận quan tâm.
Vụ án lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Vinasin.
Vụ án sử dụng mạng internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Tổ chức đánh bạc, đánh bạc xảy ra tại Phú Thọ và một số địa phương.
Vụ án lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á, tp Hcm.
Vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Đà Nẵng và một số tỉnh, thành phố.
Mở rộng điều tra, làm rõ hành vi đưa, nhận hối lộ trong vụ án xảy ra tại Tổng công ty Viễn thông Mobifone.
Các vụ án liên quan đến Phan Văn Anh Vũ, Đinh Ngọc Hệ.
Khởi tố điều tra vụ án xảy ra tại dự án cải tạo và mở rộng sản xuất giai đoạn 2.
Công ty gang thép Thái Nguyên, tạm giữ kê biên tài sản, phong tỏa tài khoản.
Ngăn chặn giao dịch, chuyển nhượng tài sản liên quan đến các vụ án thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi.
Chỉ đạo với giá trị tài sản trên 10.000 tỷ đồng.
Từ đầu năm đến nay, cấp ủy, ủy ban kiểm tra các cấp đã thi hành kỷ luật 123 tổ chức đảng và 7.923 đảng viên vi phạm.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã kỷ luật một tổ chức đảng.
Ba đảng viên thuộc diện Bộ Chính trị, Ban Bí thư quản lý, cả đương chức và đã nghỉ hưu.
Trong 6 tháng cuối năm 2019, Ban chỉ đạo xác định tiếp tục đẩy mạnh.
Kiên trì thường xuyên, liên tục với quyết tâm cao hơn, mạnh mẽ hơn.
Đạt được nhiều kết quả hơn nữa trong phòng chống tham nhũng.
Chỉ đạo xử lý, ngăn chặn có hiệu quả tình trạng tham nhũng vặt.
Kiên quyết loại khỏi bộ máy của Đảng, nhà nước nói chung.
Các cơ quan phòng chống tham nhũng nói riêng, những cán bộ hư hỏng, tham nhũng.
Chỉ đạo khẩn trương hoàn thành kết luận thanh tra dự án mở rộng nhà máy đạm Hà Bắc.
Kiểm toán hoạt động xây dựng và quản lý, sử dụng vốn đầu tư dự án nhà máy nhiên liệu sinh học ethanol Bình Phước và nhà máy đạm Ninh Bình.
Thưa quý vị, kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Sáng nay, đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đặt vòng hoa dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, đường Bắc Sơn, Hà Nội và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dự lễ tưởng niệm có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Các đồng chí nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Cùng dự lễ tưởng niệm.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Với lòng biết ơn vô hạn, các đại biểu đã nghiêng mình tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Những người con ưu tú của dân tộc đã anh dũng hy sinh vì độc lập tự do của đất nước.
Vì chủ nghĩa xã hội.
Vì nghĩa vụ quốc tế cao cả.
Tiếp đó, đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Các đại biểu bày tỏ niềm thành kính tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Lãnh tụ thiên tài, anh hùng giải phóng dân tộc.
Người đã làm dạng dỡ dân tộc ta, non sông đất nước ta.
Trong cuộc đấu tranh bảo vệ và xây dựng đất nước.
Hàng triệu người con ưu tú của dân tộc đã hiến dâng tuổi thanh xuân.
Hy sinh cho Tổ quốc, hàng triệu thân nhân liệt sĩ.
Mãi mãi không bao giờ được gặp lại những người thân yêu của mình.
Nhân dân ta đời đời ghi nhớ công ơn các anh hùng liệt sĩ.
Trong những năm qua, Đảng, Nhà nước và nhân dân ta.
Luôn quan tâm chăm lo thực hiện tốt công tác chăm sóc người có công.
Truyền thống, đạo lý uống nước nhớ nguồn đã được kết tinh.
Thành nét đẹp văn hóa trong đời sống tinh thần của dân tộc ta.
Nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Tối ngày 25 tháng 7, báo điện tử Đảng Cộng sản Việt Nam.
Phối hợp với các cơ quan liên quan tổ chức chương trình.
Giao lưu nghệ thuật Màu Hoa Đỏ lần thứ 12 năm 2019.
Tham dự chương trình có đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Thân nhân các liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Cùng đông đảo người dân thủ đô.
Chương trình giao lưu nghệ thuật Màu Hoa Đỏ lần thứ 12 gồm 3 chương.
Hồn thiêng sông núi, Đất mẹ anh hùng, Vinh quang Việt Nam.
Trong chương trình cùng với nội dung giao lưu đặc sắc.
Khán giả được thưởng thức những ca khúc đã đi vào cùng năm tháng.
Như Màu Hoa Đỏ, Đồng Đội, Hát Về Anh, Miền Xa Thẳm.
Chương trình giao lưu nghệ thuật Màu Hoa Đỏ lần thứ 12.
Là bản hợp xướng tái hiện lại những ký ức bi hùng.
Về một thời hoa lửa mà trong những năm tháng chiến tranh.
Gian khổ, ác liệt ấy, những câu chuyện đầy lay động.
Ở tiền tuyến và hậu phương vẫn luôn day dứt.
Xúc động mỗi thế hệ chúng ta hôm nay.
Chương trình được tổ chức nhằm ghi nhớ và tri ân công lao.
To lớn của các anh hùng liệt sĩ, thương bệnh binh.
Mẹ Việt Nam anh hùng và các gia đình có công với cách mạng.
Hướng tới kỷ niệm 550 năm thành lập huyện Nghi Xuân.
Chiều ngày 25 tháng 7, đồng chí Thuận Hữu.
Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Đã trao tặng 45 xuất quà trị giá mỗi suất 70 triệu đồng.
Nhằm hỗ trợ làm nhà tình nghĩa cho các hộ nghèo trên địa bàn huyện Nghi Xuân.
Toàn bộ nguồn kinh phí hỗ trợ do báo Nhân dân kêu gọi.
Kết nối với các tổ chức cá nhân trong nước.
Phát biểu tại buổi lễ, Tổng biên tập báo Nhân dân Thuận Hữu cho biết.
Báo Nhân dân cam kết sẽ đồng hành cùng huyện Nghi Xuân.
Tiếp tục kết nối, kêu gọi những cá nhân tổ chức trong nước.
Chung tay giúp đỡ các hộ nghèo.
Phần đầu đến hết năm 2019, huyện Nghi Xuân sẽ không còn những ngôi nhà ẩm thấp.
Rột nát và mất an toàn.
Bí thư huyện ủy Nghi Xuân Phan Tấn Linh thay mặt lãnh đạo huyện Nghi Xuân cho rằng.
Việc hỗ trợ người nghèo làm nhà mới có ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Và cũng là nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới của địa phương.
Cấp ủy chính quyền huyện Nghi Xuân mong muốn sẽ có thêm nhiều nhà hảo tâm.
Chung tay góp sức giúp Nghi Xuân hiện thực hóa mục tiêu này.
Cũng trong ngày 25 tháng 7, tại đền tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương, tỉnh đoàn Hải Dương đã phối hợp.
Với Ủy ban Nhân dân thành phố Chí Linh long trọng tổ chức lễ dâng hương.
Thắp nến tri ân các anh hùng liệt sĩ nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Buổi lễ là hoạt động nhằm tri ân, tôn kính và tỏ lòng biết ơn sâu sắc.
Đến các công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ đối với quê hương.
Nâng cao nhận thức cho cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân, nhất là thế hệ trẻ.
Tại buổi lễ, các đồng chí lãnh đạo tỉnh cùng các tầng lớp nhân dân trong tỉnh.
Đã đặt hoa dâng hương tại đền tưởng niệm, nhà bia ghi danh các anh hùng liệt sĩ.
Để bày tỏ lòng thành kính tri ân, tưởng nhớ đến các anh hùng liệt sĩ.
Cũng nhân dịp kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Ban liên lạc truyền thống Trung đoàn 429, Sư đoàn 320 tại tp hcm.
Và Ban liên lạc Hội đồng ngũ huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình.
Đã tổ chức bàn giao 18 hải cốt liệt sĩ hy sinh trong chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc.
Biên giới Tây Nam, có quê quán tại huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình.
Đây là việc làm đã được Ban liên lạc truyền thống Trung đoàn 429.
Và Ban liên lạc Hội đồng ngũ huyện Tân Lạc phối hợp thực hiện từ năm 2015 cho đến nay.
Những việc làm này đã mang lại niềm hạnh phúc, lòng mong mỏi của các thân nhân gia đình liệt sĩ.
Là nghĩa cử thể hiện tính cách cao đẹp của bộ đội Cụ Hồ, luôn nêu cao tinh thần tất cả vì đồng đội.
Trở về cuộc sống đời thường khi bị mất 62% sức khỏe sau khi làm nhiệm vụ bảo vệ tuyến biên giới Việt Trung.
Từ năm 1979 đến năm 1983 trên tuyến biên giới phía Bắc.
Với quyết tâm chiến thắng hoàn cảnh, bệnh tật và cuộc sống khó khăn.
Người bệnh binh Vi Viết Phú ở bản Yên Cang 1, xã Sam Mướn, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Đã trở thành tấm gương điển hình trong việc phát triển kinh tế.
Sau nhiều năm tìm hướng phát triển kinh tế gia đình với hàng chục nghề khác nhau.
Năm 1996, ông Vi Viết Phú quyết định dồn vốn liếng để đào ao thả cá.
Nhờ cần cù, chịu khó học hỏi kinh nghiệm, hiện gia đình ông đã có 3 ao cá với tổng diện tích gần 2 hectare.
Hàng trăm khóm măng bát độ, 3 hectare cây ăn quả.
Mỗi năm gia đình ông thu về trên 200 triệu đồng sau khi đã trừ các khoản chi phí.
Chính quyền anh em bè bạn rồi địa phương giúp đỡ thì xây dựng một cái cơ ngơi là về bên trang trại gia đình.
Đến nay thì qua quá trình công việc thì phải chịu khó học hỏi và nhận thức thêm.
Đội về thì cũng rất khó khăn về vấn đề khoa học kỹ thuật.
Nhưng mà thì học hỏi và được tập huấn các lớp do chính quyền người ta mở và các đoàn thể mở.
Đến nay thì gia đình cũng có một cái cơ ngơi thì cũng tương đối là cũng ổn định.
Không chỉ sản xuất giỏi, ông Phú còn luôn vận động gia đình, nhân dân thôn bản thực hiện tốt chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước.
Là người đi đầu trong các phong trào ở địa phương, ông Phú đã được tặng nhiều bằng khen, giấy khen của Ủy ban Nhân dân tỉnh và Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Nói về đồng chí Vi Việt Phú là bệnh binh hội cựu chiến binh, là trong công tác đồng chí rất nhiệt tình năng nổ.
Và làm ăn kinh tế giỏi mà đồng chí đã cung ứng cho anh em con giống, đồng chí nào không có tiền vốn trước đấy, đồng chí cho anh em vay trước, tạo điều kiện cho anh em làm kinh tế.
Sau những năm tháng tham gia bảo vệ Tổ quốc, giờ đây trên trận tuyến mới là phát triển kinh tế.
Bệnh binh Vi Viết Phú vẫn luôn giữ vững bản lĩnh của người lính, nêu cao tinh thần vượt khó, dám nghĩ dám làm, góp phần xây dựng cuộc sống gia đình ấm no.
Quê hương ngày càng đổi mới, giàu đẹp.
Tiếp theo chương trình, chủ động ứng phó với tình hình thời tiết cực đoan ở các địa phương.
Đẩy nhanh số hóa dữ liệu ngành bảo hiểm xã hội.
Thưa quý vị, hiện nay nhiều con sông trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đang bị xâm nhập mặn nghiêm trọng.
Đã gây ảnh hưởng đến sản xuất lúa vụ hè thu.
Bên cạnh đó thì tình hình hạn hán cũng đang diễn ra rất phức tạp, làm hàng nghìn hecta lúa có nguy cơ mất trắng.
Trạm bơm của Hợp tác xã Hiếu Bắc, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị hơn 2 tháng qua không thể hoạt động do nhiễm mặn.
Vụ hè thu năm 2019 này là nhiễm mặn từ đầu tháng 5.
Thường thường hàng năm là cuối tháng 5 thì nhiễm mặn nhưng đầu tháng 5 đã bị nhiễm mặn rồi.
Chúng tôi là có là 20 hecta.
Là bị nhiễm mặn.
Và là nếu như mà nhiễm mặn nhiều thì chúng tôi sẽ bỏ 20 hecta đó.
Theo các ngành chức năng ở tỉnh Quảng Trị, hiện tình hình xâm nhập mặn đã lấn sâu vào khoảng 20 đến 25 km trên các con sông.
Nặng nhất là khu vực sông Bến Hải, độ mặn giao động từ 19 đến 26 phần nghìn.
Bên cạnh đó, các hồ đập thủy lợi mực nước đang ở mức rất thấp, làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến sản xuất lúa vụ hè thu.
Thống kê cho thấy có khoảng 3.500 hectare lúa bị thiếu nước tưới.
Trong đó có khoảng 1.000 hectare lúa bị chết dần do nước nhiễm mặn.
nước tưới bị chết dần do nước nhiễm mặn
kinh phí hỗ trợ kịp thời để giúp cho địa phương trong vấn đề tổ chức chống hạn
Tình hình nhiễm mặn ở tỉnh Quảng Trị đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Nếu hạn hán tiếp tục kéo dài, diện tích bị xâm nhập mặn sẽ còn lan rộng, gây thiệt hại nặng đối với sản xuất nông nghiệp trong thời gian tới.
Nhờ xây dựng sớm lịch điều tiết, phân phối nguồn nước hợp lý và hiệu quả đến đầu mối canh tưới.
Hơn 720 hecta lúa vụ hè thu có nguy cơ thiếu nước tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đã được chống hạn.
Đáp ứng nhu cầu sinh trưởng và phát triển của cây.
Hiện lượng nước tại 19 công trình thủy lợi trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đang thiếu hụt trầm trọng.
Hơn một tuần qua, ngành nông nghiệp thành phố đã tích cực triển khai các giải pháp cấp nước.
Như vận hành toàn bộ các trạm bơm điện chống hạn qua hệ thống bơm truyền từ sông Yên.
Tổ chức lắp đặt và vận hành 4 máy bơm dầu di động, hoạt động liên tục 18 tiếng một ngày.
Lấy nước tại các ao, bào, trục tiêu, kịp thời bổ sung lượng nước hao hụt sau hơn một tháng nắng hạn vừa qua.
Đến thời điểm hiện tại, tuy đang ở đỉnh điểm của mùa khô năm 2019.
Nhưng cơ bản công tác cấp nước cho sản xuất nông nghiệp trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đã đáp ứng nhu cầu sử dụng của người dân, không có trường hợp hạn hán, thiếu nước diễn ra trên diện rộng.
Thưa quý vị, là một tỉnh luôn phải hứng chịu nhiều thiên tai trong những năm gần đây.
Tỉnh Thanh Hóa đã đặt ra yêu cầu chủ động hơn nữa trong công tác phòng chống thiên tai.
Đặc biệt là trong năm 2019 này, việc phòng chống thiên tai không chỉ từ phía các cơ quan chức năng mà còn từ mỗi người dân.
Những hình ảnh về đợt lũ lụt lịch sử năm 2018 tại Thanh Hóa.
Xóm làng chìm trong biển nước, hàng nghìn hộ dân phải sơ tán trong đêm.
Mường Lát, Quan Hóa tan hoang bởi lũ quét, thiệt hại hàng nghìn tỷ đồng.
Chắc chắn những tổn thất này sẽ còn lớn hơn rất nhiều nếu chính quyền địa phương và từng người dân.
Không có sự chuẩn bị sẵn sàng.
Khi thiên tai ập đến. Chúng tôi cũng rất ghi nhận cái sự nỗ lực cố gắng của Đảng bộ, chính quyền, đặc biệt là nhân dân Thanh Hóa.
Cái sự chủ động, cái sự chống chịu này.
Và đặc biệt là cái cách thức mà Thanh Hóa đối chọi với thiên tai.
Cái sự chủ động của Thanh Hóa trong những năm gần đây là tốt hơn.
Chính vì thế nên cái thiệt hại giảm thiểu rất là nhiều.
Nếu chúng ta còn nhớ là cái trận bão ở đổ bộ Hậu Lộc lúc ấy là bị bất ngờ.
Nhưng những năm gần đây thì.
Cái thiệt hại về người ở Thanh Hóa là giảm đến mức tối đa.
Bên cạnh việc chuẩn bị tốt nguồn lực địa phương, bám sát phương châm 4 tại chỗ.
Tỉnh Thanh Hóa đang đẩy mạnh các hình thức tuyên truyền, đề cao tính cảnh giác và sự chủ động của mỗi người dân.
Làm được điều đó, mỗi làng bản sẽ trở thành một cộng đồng thu nhỏ.
Tăng cường kết nối, sẵn sàng hỗ trợ để mỗi gia đình được an toàn hơn khi mưa lũ tràn về.
Thông tin liên quan tới vụ tàu cá của ngư dân Nghệ An bị chìm trên.
Vùng biển Bạch Long Vĩ, Hải Phòng.
Hiện lực lượng cứu nạn đã tạm dừng việc tìm kiếm người mất tích.
Và trục vớt tàu cá NA 95899 TS để thay đổi phương án cứu hộ.
Thông tin từ lực lượng tìm kiếm cứu nạn.
Theo đánh giá mới nhất sau khi chủ tàu cung cấp bản thiết kế.
Trọng lượng thực tế của tàu là trên 200 tấn chứ không phải 50 tấn như khai báo ban đầu.
Điều này đã khiến cho 3 lần nâng tàu lên độ sâu phù hợp đều bị đứt dây cáp.
Hiện vị trí của tàu đang được đánh dấu lại.
Để sau khi các phương tiện cứu hộ phù hợp sẽ tiếp tục trục vớt.
Tàu cá NA 95899 TS bị va chạm và chìm từ ngày 28 tháng 6.
Chín ngư dân được cứu sống, một người thiệt mạng và còn 9 người khác đang mất tích.
Từ ngày 24 đến ngày 25 tháng 7 trên địa bàn tỉnh Yên Bái có mưa to.
Đã làm cho một người thiệt mạng, gây thiệt hại tài sản, nhiều diện tích hoa màu.
Và một số tuyến đường giao thông bị ngập úng.
Chiều ngày 25 tháng 7, chị Hà Thị Triều sinh năm 1995.
Trú tại thôn Cây Mơ, xã Liễu Đô, huyện Lục Yên.
Đi ngang qua đập tràn thôn Cây Mơ đã bị nước lũ cuốn trôi.
Đến khoảng 22 h 15 phút cùng ngày, thi thể chị Triều đã được tìm thấy.
Mưa lớn cũng đã làm một nhà dân bị sập đổ hoàn toàn.
Gần 24 hectare lúa bị vùi lấp, gây hư hỏng một công trình thủy lợi.
Tuyến đường ngập sâu, ước tính thiệt hại khoảng 280 triệu đồng.
Ngay sau khi xảy ra thiên tai, các địa phương đã hỗ.
Trợ gia đình nạn nhân mai táng theo phong tục địa phương.
Thống kê, báo cáo nhanh tình hình thiệt hại, di rời nhân dân đến nơi ở an toàn.
Khắc phục nhà cửa, bảo đảm cuộc sống cho các gia đình bị thiệt hại.
Mới đây, Hội đồng Tiền lương Quốc gia đã chốt phương án cuối cùng.
Điều chỉnh lương tối thiểu vùng trong năm 2020 tăng 5,5%.
Theo tỷ lệ tăng này, mức lương tối thiểu ở các lao động có hợp đồng.
tại vùng một từ năm hai nghìn hai mươi tăng năm năm so với năm hai nghìn mười chín
4,42 triệu đồng một tháng, tăng 240.000 đồng so với hiện tại.
Vùng 2 là 3,92 triệu đồng một tháng, tăng 210.000 đồng.
Vùng 3 là 3,43 triệu đồng một tháng, tăng 180.000 đồng.
Và vùng 4 là 3,07 triệu đồng một tháng, tăng 150.000 đồng.
Tuy nhiên, trên thực tế thì người lao động tại một số địa phương có thể được tăng lương tối thiểu lên tới 20,6% từ năm sau.
Nguyên nhân là do chính phủ đang đưa ra dự thảo nghị định.
Quy định mức lương tối thiểu vùng đối với người lao động làm việc theo hợp đồng lao động áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Thưa quý vị và các bạn, theo Bảo hiểm xã hội Việt Nam, trước đây khi hồ sơ chưa được số hóa.
Nếu địa phương sao lục hồ sơ từ trung tâm lưu trữ của ngành có thể mất vài tuần.
Nhưng hiện nay có thể tra cứu với thời gian chỉ tính bằng giây.
Đây là điểm đổi mới trong công tác số hóa hồ sơ bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Trong 2 năm gần đây, theo.
Kết quả đánh giá mức độ ứng dụng công nghệ thông tin và phát triển chính phủ điện tử của cơ quan nhà nước.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã liên tục giữ vị trí dẫn đầu.
Bên cạnh đó, Bảo hiểm xã hội Việt Nam cũng đã thực hiện số hóa và lưu trữ dưới dạng điện tử.
736.497 hồ sơ giấy của đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội.
Tương đương 25 triệu trang tài liệu điện tử để bảo hiểm xã hội 63 tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Bảo hiểm xã hội cấp huyện và Bảo hiểm xã hội Bộ Quốc phòng khai thác sử dụng. Đáng chú ý, đến nay tất cả dữ liệu nghiệp vụ của ngành bảo hiểm đều được liên thông, kết nối.
Bảo đảm việc triển khai các hoạt động nghiệp vụ trên các phần mềm công nghệ thông tin.
Hạn chế sử dụng giấy tờ trong giải quyết hồ sơ nghiệp vụ.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã đưa vào sử dụng hơn 5.171 chữ ký số chuyên dùng do Ban Cơ yếu Chính phủ cấp.
Và đã sử dụng trong hoạt động nghiệp vụ để thay thế cho việc ký theo cách truyền thống.
Từ cuối năm 2018 đến nay, trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra trên 12 vụ tai nạn giao thông đường sắt.
Làm cho 15 người tử vong.
Gần đây nhất là vụ tai nạn giữa tàu hỏa và taxi làm cho ba người thiệt mạng và hai người bị thương.
Hầu hết các vụ tai nạn này đều xảy ra ở các khu vực điểm đen tai nạn giao thông.
Và đến nay vẫn chưa có giải pháp khắc phục.
Tại các điểm đường sắt giao nhau với đường dân sinh, khu vực huyện Bình Sơn, Nghĩa Hành, Tư Nghĩa, Đức Phổ.
Liên tục xảy ra tai nạn nghiêm trọng, làm chết nhiều người.
Tại các điểm giao nhau, đường thông thoáng, ngoài biển cảnh báo giao nhau với đường sắt thì.
Có gác chắn.
Mỗi ngày tại đây có hàng nghìn phương tiện giao thông qua lại.
Nhiều vụ tai nạn giao thông do chủ phương tiện không quan sát.
Cố tình vượt qua đường sắt khi tàu đang đến nên đã xảy ra tai nạn.
Ngành chức năng và chính quyền địa phương cần khẩn trương khắc phục tình trạng đường sắt.
Không có hệ thống cảnh báo, rào chắn.
Tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm các xe gây mất an toàn giao thông khi đi qua đường sắt.
Khoảng 10 năm trước, xã Cốc Mì, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Là điểm nóng của tình trạng phụ nữ bỏ đi khỏi địa phương.
Thời gian gần đây, do đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động.
Tình trạng này đã có xu hướng giảm.
Tuy nhiên, vẫn còn không ít những câu chuyện buồn.
Khi mà những người phụ nữ dứt áo đi tìm vận may bên kia biên giới.
Và sa chân vào cạm bẫy của những kẻ buôn người.
Sáu năm là quãng thời gian đủ dài để nhiều câu chuyện đi vào quên lãng.
Nhưng khoảng thời gian ấy lại chưa đủ để chị Sùng Thị Dở.
Quên đi những ngày tháng chị bị rụ rỗ, bỏ gia đình.
Vượt biên làm thuê rồi lấy chồng mới bên kia biên giới.
4 tháng sau, chị tìm cách bỏ trốn về nhà.
Và cũng từ bỏ giấc mộng đổi đời bằng con đường xuất cảnh trái phép.
Mình biết là mình sai rồi, họ bảo mình lấy chồng.
Thì chỉ việc ngồi hưởng thụ thôi, không phải làm gì cả.
Nhưng lấy về rồi thì họ bắt mình làm việc rất khổ.
Không làm được thì họ dọa bán cho người khác.
Mình sợ quá nên phải trốn về.
Giống như chị Dở, tuy nhiên nhiều người phụ nữ ở Cốc Mì không được gặp may mắn như vậy.
Chính cháu dâu của chị 4 năm trước trong một chuyến đi làm thuê bên nước bạn.
Đã bị lừa và bán đi.
Mẹ mất tích, bố xa vào con đường tệ nạn phải đi cải tạo.
Bỏ lại con thơ cho họ hàng chăm sóc.
Mặc dù những năm gần đây, số phụ nữ bỏ đi khỏi địa phương ở Cốc Mì không còn nhiều như trước.
Tuy nhiên, để chấm dứt tình trạng này thì vẫn hết sức khó khăn. Hiện tại bây giờ là đã.

Nguyên nhân của việc phụ nữ bỏ nhà đi khỏi địa phương là do nhận thức còn hạn chế.
Chưa lường được hết rủi ro tiềm ẩn.
Bên cạnh đó, kinh tế khó khăn khiến không ít chị em dễ dàng bị rụ rỗ vượt biên.
Sự ra đi của họ đã để lại nỗi buồn cho người thân trong gia đình.
Để lại những đứa trẻ bơ vơ thiếu bàn tay chăm sóc của người mẹ.
Và cuộc sống mới bên kia biên giới chưa hẳn đã là thiên đường.
Nếu chẳng may chị em sa chân vào cạm bẫy của bọn buôn người.
Thống kê trong 6 tháng đầu năm nay.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội, tình hình cháy nổ còn phức tạp.
Khiến cho 14 người thiệt mạng, ước tính thiệt hại 40 tỷ đồng.
Nhằm triển khai cũng như phát huy tối đa chức năng nhiệm vụ.
Của lực lượng cảnh sát khu vực và công an phụ trách xã.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Sáng nay, Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ ra quân.
Thực hiện công tác quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đối với lực lượng cảnh sát khu vực, công an phụ trách xã.
Thuộc công an các quận, huyện, thị xã.
Lực lượng cảnh sát khu vực, công an phụ trách xã.
Là những đơn vị có cơ hội tiếp cận nhanh nhất và gần nhất.
Khi có vụ cháy xảy ra trên địa bàn.
kết hợp với lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp
Sẽ giúp hạn chế thiệt hại tối đa mỗi khi có hỏa hoạn.
Tại lễ ra quân, Công an thành phố Hà Nội.
Cũng đề ra những chức năng nhiệm vụ của cảnh sát khu vực.
Công an cấp xã trong việc phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Như nắm rõ tình hình về phòng cháy chữa cháy tại cơ sở.
Phối hợp chặt chẽ với lực lượng phòng cháy chữa cháy cấp huyện.
Tuyên truyền hướng dẫn người dân trong khu dân cư.
Về phòng cháy chữa cháy và thoát hiểm.
Tiếp tục nghiên cứu trao dồi kiến thức.
Về phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Tham mưu cho Ủy ban nhân dân cấp xã.
Tổ chức phát động phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Giám sát việc chấp hành của các cơ sở.
Không để xảy ra tình trạng cơ sở hoạt động chui.
Kịp thời thông báo cho chính quyền địa phương.
Và các đơn vị có liên quan về các trường hợp có vi phạm.
Trong phần tin quốc tế.
triều tiên thông báo phóng vũ phí dẫn đường chiến thuật mới

Phản đối yêu cầu thay đổi thỏa thuận của tân Thủ tướng Anh.
Một ngày sau khi Bình Nhưỡng phóng hai vật thể bay.
Mà Hàn Quốc cho là tên lửa đạn đạo tầm ngắn.
Hướng tới biển Nhật Bản.
Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đưa tin.
Nước này đã phóng vũ khí dẫn đường chiến thuật mới.
Như một lời cảnh báo tới Hàn Quốc.
Theo KCNA, những vụ phóng vũ khí dẫn đường chiến thuật mới.
Nhằm gửi lời cảnh báo tới Hàn Quốc.
Về việc thúc đẩy triển khai các vũ khí mới.
Trên lãnh thổ nước này.
Cũng như tiến hành các cuộc tập trận.
Phía Hàn Quốc cho hay.
Những vật thể được phóng từ bán đảo Hokkaido.
Là loại tên lửa đạn đạo tầm ngắn mới.
Tên lửa này đã bay được 690 km.
Và tên lửa còn lại bay được 430 km.
Trong khi đó, giới chuyên gia an ninh Mỹ dự đoán.
Triều Tiên có thể thử nhiều tên lửa hơn.
Trước khi các cuộc tập trận bắt đầu.
Và thậm chí nhiều hơn nữa.
Sau khi các cuộc tập trận kết thúc.
Ukraine vừa trả tự do cho thủy thủ đoàn.
Trên tàu chở dầu Neymar của Nga.
Bị nước này bắt giữ.
Tàu Neymar hiện vẫn bị giữ lại.
Tại cảng Ismail của Ukraine.
Cơ quan an ninh của Ukraine cho biết.
Họ đã bắt giữ tàu Neymar.
Khi tàu này tiến vào cảng Ismail.
Ở khu vực phía nam thành phố Odessa.
Do con tàu này có liên quan tới vụ đụng độ.
Giữa các tàu Nga và Ukraine.
Vào tháng 11 năm ngoái.
Ở eo biển Kursk gần bán đảo Crimea.
Bộ Ngoại giao Nga đã cảnh báo Ukraine.
Về các hậu quả khôn lường.
Khi bắt giữ người Nga làm con tin.
Và điều này được xem là.
Sự vi phạm thô bạo nhất.
Đối với luật pháp quốc tế.
Bộ Ngoại giao Nga ngày hôm nay cũng xác nhận.
Thủy thủ đoàn trên tàu chở dầu Neymar.
Đã rời khỏi lãnh thổ Ukraine.
Một cách an toàn.
Trưởng đoàn đàm phán.
Của Liên minh châu Âu EU về Brexit.
Ông Michel Barnier khẳng định.
EU sẽ không chấp nhận yêu cầu thay đổi.
Thỏa thuận Brexit của tân Thủ tướng Anh.
Thủ tướng Johnson cho rằng nếu muốn đạt được thỏa thuận.
Thì cần phải loại bỏ điều khoản.
Gọi là kế hoạch dự phòng về biên giới Iceland.
Phát biểu trước Quốc hội Anh.
Tân Thủ tướng Johnson đặc biệt nêu rõ.
Việc loại bỏ hoàn toàn điều khoản.
Gọi là kế hoạch dự phòng về biên giới Ireland.
Hay còn được biết đến là điều khoản rào chắn.
Là mục tiêu chính trong các cuộc đàm phán.
Tương lai về Brexit với EU.
Ông sẽ không chấp nhận bất kỳ phiên bản nào.
Của kế hoạch dự phòng biên giới Ireland.
Mà ông và những người ủng hộ cho rằng.
Sẽ ràng buộc nước Anh với EU.
Cho đến khi hai bên đạt được.
Một thỏa thuận thương mại dài hạn.
Trong khi đó, lập trường kiên quyết của EU.
Lại cho rằng kế hoạch dự phòng này.
Là không thể thiếu nhằm bảo đảm.
Tránh thiết lập một đường biên giới cứng.
Trên đảo Ireland giữa Cộng hòa Ireland.
Thuộc EU và vùng lãnh thổ phía Bắc Ireland.
Thuộc Anh. Điều khoản rào chắn.
Cho phép duy trì biên giới mở với Ireland.
Là nội dung gây tranh cãi nhất.
Và là nguyên nhân chủ yếu khiến thỏa thuận Brexit.
Của cựu Thủ tướng Anh Theresa May.
Bị bác bỏ ba lần tại Quốc hội Anh.
Cảnh sát Brazil đang truy tìm.
Một nhóm tội phạm có vũ trang.
Vừa thực hiện vụ cướp 750 kg vàng.
Được cất giữ tại nhà ga sân bay quốc tế.
Theo cảnh sát địa phương, số vàng bị cướp.
Có giá trị gần 40 triệu đô la.
Nhóm cướp gồm 5 nghi phạm bịt mặt.
Trang bị súng trường và súng ngắn.
Sử dụng quần áo và phù hiệu giả cảnh sát liên bang.
Đến sân bay lớn nhất Brazil.
Walrus bằng hai xe ô tô.
Để cướp số vàng được cất trong xe bọc thép.
Đồng thời bắt cóc một giám sát viên an ninh.
Của sân bay làm con tin rồi tẩu thoát.
Sau khi bỏ lại hai chiếc xe.
Và thả con tin tại một địa điểm khác.
Ở công viên Patanan.
Cách sân bay Guarulhos 12 km.
Nhóm cướp đã sử dụng một chiếc.
Chevrolet S10 và xe cứu thương.
Để chở vàng cướp được.
Điều tra sơ bộ cho biết.
Giám sát viên an ninh sân bay.
Có thể đã cung cấp thông tin cho bọn tội phạm.
Để đổi lấy tự do cho thành viên gia đình ông ta.
Bị bắt cóc ngày 24 tháng 7 vừa qua.
Hiện đang là đợt nắng nóng kỷ lục thứ hai.
Trong mùa hè năm nay tại châu Âu.
Tại Đức, nhiệt độ đã phá kỷ lục 3 lần.
Chỉ trong vòng một ngày.
Nhiệt độ cao nhất tại Đức được ghi nhận.
Trong ngày 25 tháng 7 là 42,6 độ C.
Mức cao kỷ lục.
Nắng nóng khiến cho cuộc sống của người dân Đức.
Đảo lộn, gia tăng các vụ cháy rừng.
Mặt đường giải nhựa trở nên mềm hơn.
Và có nguy cơ xảy ra tai nạn cao.
Khi các xe di chuyển với tốc độ cao.
Thủ đô Paris của Pháp.
Cũng trải qua một ngày nắng nóng nhất từ trước tới nay.
Khi nhiệt độ đo được lên tới hơn.
41 độ C.
Đổ xô kỷ lục đã lập cách đây 7 thập kỷ.
Nắng nóng và hạn hán.
Khiến cho chi phí bảo hiểm đa rủi ro khí hậu tăng mạnh.
Tuy nhiên hiện nay.
Chỉ có 30% số nông dân mua loại bảo hiểm này.
Chính phủ Pháp cam kết.
Sẽ giải ngân một khoản trợ cấp.
Lên đến 1 tỷ euro.
Song song với việc thiết lập một hệ thống thiên tai nông nghiệp.
Nhằm bồi thường cho người nông dân.
Dự báo mức độ thiệt hại do các thảm họa tự nhiên gây ra.
Sẽ tăng gấp đôi trong 25 năm tới.
Và chi phí bồi thường liên quan đến hạn hán.
Có thể tăng đến một trăm.
Quý vị và các bạn thân mến.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.